Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương.
Về công tác xây dựng Đảng và tình hình phát triển kinh tế xã hội tỉnh Hải Dương.
Đại tướng Tô Lâm biểu dương đánh giá cao về tình hình phát triển kinh tế của tỉnh Hải Dương.
Bên cạnh những mặt tích cực thì vẫn còn nhiều hạn chế như phát triển kinh tế của Hải Dương.
Còn phụ thuộc vào đầu tư nước ngoài, công nghệ cao phát triển còn chậm.
Quản lý đất đai và tài nguyên khoáng sản còn một số vi phạm, một số công trình chậm tiến độ.
Năng lực lãnh đạo một số nơi còn chưa tốt.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Hải Dương cần nhận thức sâu sắc.
Xác định tiềm năng lợi thế của địa phương để tạo bước biến chuyển mạnh mẽ.
Liên kết vùng tạo động lực phát triển Hải Dương bền vững, đồng bộ theo hướng hiện đại.
Quan tâm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, chuyển đổi số, quan tâm sức khỏe người cao tuổi.
Phấn đấu mỗi năm mỗi người dân đều được khám sức khỏe ít nhất một lần.
Quan tâm chính sách an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo, bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, đẩy nhanh tiến độ xây dựng trụ sở công an xã.
Xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, sớm đưa tỉnh Hải Dương đạt được những mục tiêu đã đề ra.
Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Ngày hôm nay, đoàn đại biểu Quốc hội các địa phương đã tiếp xúc cử tri tại các huyện, thành phố trên địa bàn.
Cử tri tỉnh Hà Nam nêu một số phản ánh kiến nghị với các đại biểu Quốc hội.
Trong đó đề nghị chính phủ quyết liệt chỉ đạo để sớm đưa hai dự án bệnh viện Bạch Mai và Việt Đức cơ sở 2.
Tại Hà Nam đi vào hoạt động.
Cử tri tại thành phố Phủ Lý kiến nghị giữ nguyên Bệnh viện Đa khoa tỉnh tại vị trí cũ.
Đồng thời đầu tư sửa chữa bồi dưỡng các cán bộ y tế có tay nghề cao để nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Bên cạnh đó, cử tri đề nghị chính phủ có giải pháp khắc phục triệt để tình trạng ô nhiễm nước sông Nhuệ.
Cử tri tỉnh Hà Nam cũng đề nghị chính phủ xem xét quan tâm chế độ cho bộ đội tham gia nghĩa vụ quân sự.
Nói chung, hiện nay mới hỗ trợ được các vùng biên giới hải đảo Lào, Campuchia.
đề nghị chính phủ có hướng dẫn quan tâm bộ đội xuất ngũ giai đoạn một nghìn chín trăm chín mươi bốn hai nghìn sáu
Khi xuất ngũ chưa được xem xét cộng thời gian tại ngũ và quá trình công tác sau này về bảo hiểm xã hội.
Đề nghị Quốc hội xem xét điều chỉnh độ tuổi của các đối tượng trên được hưởng chế độ trợ cấp người cao tuổi.
Nhằm lắng nghe ý kiến của cử tri chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, sáng ngày 8 tháng 5.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Cao Bằng tiến hành hội nghị tiếp xúc cử tri chuyên đề với công nhân viên chức lao động trên địa bàn tỉnh.
Các cử tri đã có 23 ý kiến đề nghị Quốc hội, Chính phủ, các ban ngành cần quan tâm đến chính sách.
Đối với đối tượng là công chức viên chức, công tác lâu năm nhưng không ở vị trí lãnh đạo quản lý.
Cân nhắc việc giữ lại phụ cấp thâm niên nghề đối với một số nghề đặc thù.
Quan tâm xây dựng chế độ chính sách tương ứng cho giáo viên khi thực hiện cải cách chính sách tiền lương.
Quan tâm xây dựng nhà công vụ cho giáo viên ở vùng khó khăn, xây dựng nhà ở xã hội.
Tạo phân khúc nhà ở giá cả hợp lý, giúp công nhân và người lao động có thu nhập thấp mua được nhà.
Lãnh đạo tỉnh Cao Bằng đánh giá các ý kiến của cử tri là hoàn toàn chính đáng.
Những ý kiến thuộc thẩm quyền giải quyết của tỉnh, đại diện các cơ quan chuyên môn đã trực tiếp trả lời cử tri.
Đối với những ý kiến kiến nghị thuộc thẩm quyền giải quyết của Trung ương.
Thì đoàn đại biểu Quốc hội sẽ tiếp thu tổng hợp để chuyển tới Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan trung ương.
Ngày 8 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hai bị cáo gồm Hoàng Văn Đức, nguyên là giám đốc và Hà Thúc Nhật, nguyên là trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Kiêm kế toán trưởng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế bị khởi tố về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo tuy có nhận tiền của các doanh nghiệp sau khi ký kết hợp đồng nhưng không có thỏa thuận trước.
Không biết số tiền đã nhận là do phạm tội mà có và đã nộp lại toàn bộ số tiền đã nhận.
Theo hội đồng xét xử, các bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ đáng được khoan hồng.
Do đó, hội đồng xét xử quyết định áp dụng Điều 59 Bộ Luật Hình sự để miễn hình phạt chính cho bị cáo Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật.